Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên án đối với vụ vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn.
Theo cáo trạng năm 2010, công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng xây lắp kinh doanh Đà Nẵng được giao nhiệm vụ thực hiện dự án hạ tầng kỹ thuật.
Khu tái định cư Hòa Liên 3 và Hòa Liên 4 thuộc huyện Hòa Vang.
Tuy nhiên, công ty này đã bỏ qua giai đoạn khảo sát địa chất của dự án này, không bàn giao kết quả khảo sát cho đơn vị thiết kế nhưng vẫn nghiệm thu.
Sụt lún công trình, tổng thiệt hại gây ra cho hai công trình là hơn 9 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo là lãnh đạo công ty vật liệu xây dựng xây lắp kinh doanh Đà Nẵng.
Gồm Nguyễn Tuấn Anh, Tổng Giám đốc 5 năm 6 tháng tù, Nguyễn Văn Bường, Phó Tổng Giám đốc 4 năm tù.
Hoàng Cung Thượng Hiền, trưởng phòng tái định cư 3 năm tù, đồng thời yêu cầu các bị cáo phải bồi thường toàn bộ thiệt hại đã gây ra.